Sáng ngày 15 tháng 6 tại Hà Nội, Quỹ phòng chống tác hại của thuốc lá, Bộ Y tế phối hợp với Hội Mỹ thuật Việt Nam tổ chức lễ trao giải cuộc thi sáng tác tranh cổ động về phòng chống tác hại của thuốc lá với chủ đề Cuộc sống không khói thuốc.
Trong gần 800 tác phẩm dự thi, ban giám khảo đã chọn ra 7 giải khuyến khích, 3 giải ba, 3 giải nhì và một giải tập thể dành cho tập thể có nhiều tranh dự thi có chất lượng.
Cuộc thi không chọn ra giải nhất mà chỉ trao giải nhì cho ba tác phẩm được đánh giá tốt nhất là tác phẩm Hút thuốc tàn phá cơ thể của bạn, tác giả Phạm Thị Thúy Nga.
Tác phẩm Bắt đầu bằng một thói quen tốt, tác giả Nguyễn Thị Huế. Tác phẩm Vì tương lai con em của chúng ta, hãy nói không với thuốc lá, tác giả Nguyễn Ngân.
Sự thành công lớn nhất của cuộc thi thể hiện ở giá trị lâu dài của các tác phẩm trong việc truyền thông trực tiếp tới cộng đồng về tác hại của thuốc lá.
Kết quả của những hoạt động truyền thông này là các chỉ số bền vững cho công tác phòng chống tác hại của thuốc lá tại Việt Nam, góp phần giảm tỷ lệ hút thuốc, giảm gánh nặng bệnh tật, tử vong do các bệnh liên quan đến sử dụng thuốc lá tại Việt Nam trong thời gian tới.